Thông tin từ tỉnh Phú Yên.
Khi bị vợ trách móc không lo làm ăn mà chỉ mải mê ăn nhậu ca hát.
Người chồng đang trong trạng thái chếnh choáng men say.
đã lấy con dao lớn chém vào đầu và mặt người vợ khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi này, Trần Văn Bình sinh năm 1966.
chú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
để tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt giữ về tội danh giết người.
Trước đó vào khoảng 18 giờ tối ngày 9 tháng 2.
Ngay sau khi nhận được tin báo về trường hợp nạn nhân Từ Thị Cúc sinh năm 1968.
Trú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Tử vong bất thường tại nhà riêng với nhiều dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Vào cuộc điều tra, ban chuyên án xác định đối tượng nghi vấn là Trần Quang Bình.
Trước các chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của cơ quan công an.
Bình đã phải thừa nhận giết vợ trong lúc chếnh choáng vì uống rượu.
Còn tại An Giang, mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Tức giận, Dương Hoàng Vũ sinh năm 2003, trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Chạy xe về nhà lấy hung khí đến đâm bạn nhậu trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã tạm giam Vũ để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Thời điểm trước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 17 h 30.
Phút ngày bảy tháng 11 năm 2021.
Trong lúc uống rượu với nhóm bạn, Nguyễn Thanh Đủ sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Đã vô cớ lớn tiếng chửi Dương Văn Nghiêm và Dương Hoàng Vũ nhiều lần.
Tức giận, Vũ chạy xe về nhà lấy cây kéo dài khoảng 10 cm.
Rồi quay lại bàn nhậu.
Lúc này giữa Đủ và Vũ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Vũ đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người Đủ.
Gây trọng thương với tỷ lệ thương tích là 70%. Cơ quan.
Sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vũ về hành vi cố ý gây thương tích.
Thời điểm trước, trong và sau Tết.
Tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá, thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà.
Của một người dân ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường.
Có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại.
Đối tượng và 600 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bản giao đối tượng và tăng vật.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi, chú xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao.
Vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi, thấy chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền.
và thường bán tạp hóa vào đêm khuya nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ đồ, trong đó có cả xăng.
Nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt, từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong, Đạt tiếp tục kêu mua chai xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền nên mở cửa ra đứng chờ.
Đạt liền nhanh tay giật đứt sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18K của chị Hoài.
rồi lên xe bỏ chạy nhưng bị chị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế, bắt giữ Hoài, giao cho công an xử lý.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt giữ để xử lý.
Trước đó Khang điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đang ngồi phía sau bạn dừng mua đồ, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, sau đó tăng ga tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Khang là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Thưa quý vị, vào ngày 16 tháng 2 tới đây, tức là ngày 16 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Chính thức mở cửa đón du khách thập phương.
Tuy nhiên, kể từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng.
Ban tổ chức đã thực hiện bán vé trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn.
Bối cảnh dịch COVID-19, cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là ba trong sáu đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò.
Bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mỹ Đức.
Bắt trong ngày đầu tiên khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích.
Khi thấy ô tô của khách, các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo.
Đeo bám trèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng lực lượng đã triển khai.
Đồng bộ và quyết liệt và qua quá trình tuần tra kiểm soát.
Thì đã tạm giữ 6 trường hợp có liên quan đến chèo kéo khách lái đò.
Và lập hồ sơ làm rõ các hành vi và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số.
Thành lập 15 chốt chạm.
Từ ngã tư T.
Tiêu đến các chốt chặn trong khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, xử lý tin tố giác tội phạm.
Đặc biệt, kiên quyết xử lý đối với các đối tượng chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến.
Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các trường hợp.
Như trước đây đã có những tình trạng là đổi tiền lẻ.
Rồi là xem bói, rồi xóc quẻ, rồi bán các cái đồ chơi mang cái tính chất là bạo lực.
Chúng tôi đã triển khai đầy đủ các biện pháp theo chương trình kế hoạch.
Mà chúng tôi đã xây dựng.
Đặc biệt là chúng tôi lưu ý là cái việc mà các cái du khách mà đi thuyền trên dòng sông Suối Yến.
Để đảm bảo cho khách được an toàn.
Chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các nhà đò.
Chuẩn bị các loại phương tiện sạch sẽ.
Phải có giỏ đựng rác, phải có phao cứu sinh, phải có ụ nổi.
Điểm mới dễ nhận thấy trong những ngày đầu mở cửa trở lại.
Là các gian hàng kinh doanh được cấp phép kinh doanh đều lùi sâu vào trong.
Có tủ bảo quản thực phẩm.

Không treo móc thịt tươi sống để quảng cáo gây phản cảm.
Do vậy, đến thời điểm này, nhìn chung du khách đều cảm thấy hài lòng.
Hôm nay tôi đến là từ sáng đến giờ là đều là an ninh trật tự tốt.
Kể cả từ thuyền đến vào chùa lễ là đều theo hàng lối mà giãn cách rất là tốt.
móc túi thì mình cũng không thấy đi bao năm nay cũng không thấy hiện tượng móc túi gì cả

Nói chung.
không không không chửa hàng chửa hàng
Ninh là tốt.
Trước các điểm di tích như đền Trình, chùa Thiên Trù, chùa Long Vân, chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách không xả rác bừa bãi, thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Còn tại vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tránh để xảy ra ủn ứ, ách tắc cả trên đường bộ và đường thủy.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi, chú huyện Trảng Bom.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện Tâm đang vận chuyển 10 giàn pháo loại 36 ống.
Có trọng lượng 13,8 kg ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm ở thị trấn Trảng Bom.
Công an thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá là 6 triệu đồng mang về để bán kiếm lời thì bị bắt.
Với tội danh giao cấu với trẻ vị thành niên, đối tượng truy nã đặc biệt.
Huỳnh Văn Quân sinh năm 1984, trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Vừa bị công an tp Huế bắt giữ.
Vào tháng 3 năm 2020, tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Quân quen biết với một thiếu nữ sinh năm 2005, quê tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Hai người đã thuê phòng trọ cùng sinh sống.
và Quân nhiều lần giao cầu với bạn gái.
Đến tháng 11 năm 2020, Công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ hành vi giao cấu với trẻ vị thành niên của Quân.
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can Quân nhưng Quân bỏ trốn.
Vào tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt.
Ra quyết định truy nã đối với Quân.
Trong thời gian bị truy nã, Quân đã lẩn trốn ở nhiều nơi.
Đến ngày mười tháng 2 năm 2022, khi Quân xuất hiện tại Huế.
Thì bị công an tp Huế phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tp Huế đang tiến hành.
Thủ tục để bàn giao Quân cho công an thành phố Đà Lạt.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin đến từ xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một người phụ nữ trên địa bàn tử vong.
Người chồng của nạn nhân cũng trọng thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 16 h 30 phút ngày 12 tháng 2.
Người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục bên đường.
Đoạn qua địa bàn xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Nạn nhân sau đó được xác định là chị T.
Sinh năm 1986, trú tại xã Thạch Ngàn.
Đã tử vong với nhiều vết thương.
Sau đó không lâu, người dân xã Thạch Ngàn.
Lại phát hiện người chồng sinh năm 1985.
Gục tại nhà với vết thương rất nặng.
Nghi vấn người chồng đã dùng súng kíp.
Tự bắn vào đầu mình để tự vẫn.
Người chồng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Được biết người vợ đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Năm nay mới về nước trước Tết.
Sau thời gian cách ly covid mười chín trở về nhà.
Hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn ghen tuông.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh vừa phối hợp với công an.
Thành phố Đồng Xoài triệt phá.
Một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một ngôi nhà cho thuê.
Thuộc khu phố 3 phường Tiến Thành.
Thành phố Đồng Xoài.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã phối hợp với công an.
thành phố Đồng Xoài và công an phường Tiến Thành.
Tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà.
Do Nguyễn Minh Dũng trú tại huyện Phú Riềng thuê ở.
Qua kiểm tra phát hiện.
Trong một căn nhà.
Có 8 nam nữ đang bay lắc.
Thu giữ ma túy và một số dụng cụ.
Để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Vâng, không chỉ tại Kiên Giang.
Thời gian gần đây tại tỉnh Bình Định.
Cũng nổi lên tình trạng cướp giật tài.
Nhằm vào những người phụ nữ.
Đang điều khiển xe máy trên đường.
Dù chưa có vụ việc nào gây tai nạn nghiêm trọng cho nạn nhân.
Và tất cả đều đã bị điều tra bắt giữ.
Song thực trạng trên cũng là tiếng chuông cảnh tỉnh.
Để những người dân.
Đặc biệt là chị em phụ nữ.
Phải hết sức lưu tâm khi ra đường.
Đây là chị Vương Tô Châu.
Ở đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn.
Là nạn nhân trong vụ cướp giật vừa qua.
Tuy cũng đã từng nghe nói.
Về các vụ cướp giật trên đài báo.
Và cũng đã có ý thức cảnh giác.
Trước sự hung hãn của đối tượng.
Chị Châu không thể kháng cự.
Hai thanh niên mới áp xe của tôi ra tới chính giữa đường.
Gần gần quán cà phê Ba Giang.
Và lấy dao.
Kề ngay bụng tôi.
Nói là im.
Sau đó cầm con dao.
Cắt luôn cái túi.
Nghe một cái tiếng phật rất là to.
Nên là lúc đó tôi rất là sợ.
Sau 3 ngày ráo riết truy lùng.
Lực lượng công an đã làm rõ.
Và bắt giữ thủ phạm là Phạm Văn Vũ.
Và Nguyễn Văn Tịnh.
Cùng ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn.
Và thu hồi phần lớn tài sản.
Mà chúng đã cướp giật.
Các đối tượng khai nhận.
Ngay sau khi thực hiện vụ cướp giật tài sản.
Của chị Vương Tô Châu.
Chúng tiếp tục gây thêm một vụ cướp giật khác.
Và nạn nhân cũng là một phụ nữ.
Điều khiển xe máy trên đường.
Thấy người nào mà.
Ăn mặc sang chảnh.
Với lại đi xe.
Thì tụi em đoán vậy.
Thì tụi em.
Và tụi em áp sát xe.
Và để ý không có người.
Thì tụi em.
Những người phụ nữ đi trên đường vắng.
Đặc biệt là những người phụ nữ.
Ăn mặc sang trọng.
Đi xe tay ga đắt tiền.
Luôn là con mồi mà các đối tượng cướp giật nhắm đến.
Trong dịp Tết Nhâm Dần vừa qua.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được Nguyễn Công Bạn.
chú huyện Tây Sơn.
Là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Của hai người phụ nữ đi chơi xuân.
Thì qua đây cũng cảnh báo luôn.
Tất cả người dân khi ra đường tham gia giao thông.
Cũng như đi mua sắm thì không nhất là nữ.
Không nên mang túi xách trên người.
Cũng như cầm các tài sản gọn nhẹ trên tay.
Vì như thế là.
Rất tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng.
Thực hiện các hành vi cướp giật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Của người bị hại.
Trong thời gian tới, cho đến hết tháng Giêng.
Các hoạt động vui chơi vẫn còn khá tấp nập.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Dù lực lượng công an luôn hết lòng.
Hết sức đảm bảo an ninh trật tự.
Song bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất.
Ngay phía sau nhà của một người dân.
Ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường.
Có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập.
Quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ gần 100 xe máy.
Bốn điện thoại di động các loại.
bốn mươi một đối tượng và sáu trăm linh triệu đồng
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao đối tượng.
Và tang vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an địa phương.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Sau 39 năm lẩn trốn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tín.
sinh năm 1960.
Chú ở xã An Thạch, huyện Tuy An.
Đã bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Và bàn giao cho trại giam Xuyên Mộc.
thuộc Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian.
Từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979.
Khi sinh sống tại thị xã Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Thuận Hải.
Nay là thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Hai anh em là Nguyễn Văn Tín.
Và Nguyễn Văn Luận.
Cùng với một số đối tượng khác thực hiện hành vi cướp.
Và trộm cắp tài sản của công dân.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 1979.
Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ.
Và bị tuyên phạt.
Mười năm tù về hai tội.
Cướp tài sản công dân và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc.
Tín bỏ trốn.
Nên bị truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong hành trình trốn truy nã.
Mặc dù đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Thành.
Trú tại tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ.
Khi đối tượng này trở về địa phương.
Sau 39 năm lẩn trốn.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an huyện Mỹ Đức đã lập biên bản xử lý.
Các trường hợp cò mồi.
Lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Hầu hết các đối tượng đều có đò.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ chở khách.
Ở Chùa Hương.
Sáu đối tượng bị xử lý.
Cùng ở huyện Mỹ Đức có hành vi.
Lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Gây mất trật tự công cộng.
Theo công an huyện Mỹ Đức.
Thời gian tới, lực lượng chức năng liên quan.
Sẽ tiếp tục triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương.
Và khu vực khu di tích thắng cảnh.
Cùng với đó, công an huyện phối hợp.
Cùng với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tuần tra công khai và mật phục.
Để xử lý nghiêm các trường hợp cò mồi.
Tranh giành khách gây mất an ninh trật tự.
Đáng chú ý, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Huyện Mỹ Đức cho biết.
Mọi công tác chuẩn bị đón khách về chùa Hương đã sẵn sàng.
Và thông tin chùa Hương bất ngờ đón khách.
Từ ngày 11 tháng 2.
Là thông tin chưa chính xác.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương chỉ đón khách trở lại.
Từ ngày 16 tháng 2.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết đến nay.
Việt Nam đã có hơn 2,2 triệu ca COVID-19 khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười.
Đã được tiêm là hơn 185 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều.
tiêm mũi hai là gần tám mươi triệu liều

Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc.
Và mũi 3 liều cơ bản là hơn 31 triệu liều.
Về tình hình xét nghiệm.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4.
Năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện xét nghiệm được gần 33 triệu mẫu.
Tương đương với gần 78 triệu lượt người.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
công an thị xã kinh hà nội
Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Trọng Hiệp.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại số 20B.
Trên 28 trên bốn trăm.
Đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
trên trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tân.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê.
Xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện.
Tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
Sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

các đối tượng này có nốt ruồi
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.